Kính thưa quý vị, theo nguồn tin từ Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương.
Đồng chí Trần Đại Quang, sinh năm 1956, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Do mắc bệnh hiểm nghèo, mặc dù được các giáo sư, bác sĩ trong và ngoài nước hết lòng cứu chữa.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước hết sức quan tâm, tạo điều kiện, nhưng đã không qua khỏi.
Đồng chí Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã mất lúc 10 giờ 5 phút ngày 21 tháng 9 năm 2018 tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Sau đây, truyền hình nhân dân trân trọng giới thiệu tiểu sử của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Họ và tên Trần Đại Quang, sinh ngày 12 tháng 10 năm 1956, quê quán xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Nơi đăng ký thường trú.
họ và tên trần đại quang sinh ngày mười hai tháng mười năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu quê quán xã quang thiện huyện kim sơn tỉnh ninh bình
nơi đăng ký thường trú
Từ tháng 7 năm 1972 đến tháng 10 năm 1975, học viên Trường Cảnh sát Nhân dân Trung ương và Trường Cao đẳng Ngoại ngữ Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ tháng 10 năm 1975 đến tháng 6 năm 1987, cán bộ Cục Bảo vệ Chính trị 1, sau tách thành Cục Bảo vệ Chính trị 2, giữ chức vụ Phó trưởng phòng trinh sát, Cục Bảo vệ Chính trị 2, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
từ tháng sáu năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai đến tháng mười năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy học viên trường cảnh sát nhân dân trung ương và trường cao đảng ngoại ngữ bộ nội vụ nay là bộ công an
Chín trăm chín mươi, trưởng phòng tham mưu và trưởng phòng trinh sát, Cục Bảo vệ Chính trị 2, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ tháng 6 năm 1990 đến tháng 9 năm 1996, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Cục trưởng Cục Tham mưu An ninh Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ tháng 9 năm 1996 đến tháng 10 năm 2000, Cục trưởng Cục Tham mưu An ninh Bộ Công an.
Năm 2011, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, được phong cấp bậc hàm Trung tướng năm 2007, được phong học hàm giáo sư năm 2000.
Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 8 năm 2011, Ủy viên Bộ Chính trị Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Từ tháng 8 năm 2011 đến tháng 4 năm 2016, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 11, 12, Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, được phong cấp bậc hàm Thượng tướng năm 2011, Đại tướng năm 2015.
Trưởng Ban chỉ đạo Tây Nguyên, đại biểu Quốc hội khóa 13, Phó trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Ngày hai tháng 4 năm 2016, tại kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13, đồng chí Trần Đại Quang đã được tín nhiệm bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước.